Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên, hầu hết các tàu thuyền đều nắm được diễn biến của bão số 4, tìm nơi tránh trú an toàn và thường xuyên liên lạc với đất liền.
Các tàu nằm bờ, chủ tàu cũng được thông báo không ra khơi, neo đậu chắc chắn và không ở lại trên tàu khi bão đổ bộ.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, Phú Yên không chịu ảnh hưởng trực tiếp của bão số 4. Tuy nhiên, để chủ động ứng phó với những diễn biến bất thường và ảnh hưởng hoàn lưu sau bão.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên yêu cầu các địa phương, đơn vị chức năng không được chủ quan lơ là, tổ chức trực nghiêm túc, sẵn sàng ứng phó với mọi diễn biến xấu nhất xảy ra trong và sau bão.